Hàng chục hộ dân ở xã Thượng Long, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế đang khốn đốn vì bị những mỏ đá trên địa bàn vùi lấp đất canh tác, nhà cửa, đường xá thì hư hỏng cũng như gây ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng tập đoàn Trường Thịnh và công ty Thạch Phú Hưng là đơn vị được cấp hai mỏ đá tại huyện miền núi Nam Đông vẫn chây ì không khắc phục thiệt hại, mặc dù đã cam kết đền bù cho người dân.
Đây là 1,2 hectare lúa và hoa màu của 26 hộ dân thôn 5, 6 và 7, xã Thượng Long, huyện Nam Đông, này đã bị bỏ hoang.
Sở dĩ có tình trạng này là do diện tích đất này nằm gần công trường khai thác đá của tập đoàn Trường Thịnh.
Trong quá trình khai thác, đất đá từ công trường chảy theo suối Khe Biêng tràn xuống ruộng, làm hỏng đất của người dân.
Tập đoàn từng cam kết đền bù, nhưng đến nay bà con vẫn chưa nhận được gì ngoài lời hứa.
Chúng tôi có một sào ruộng mà từ xưa sản xuất không hư mà chưa công ty lên làm mà từ đó mình hư, bà con không làm được.
Chứ công ty máy móc cũng hư, không biết có trả thêm năm 2019 không, nếu bà con lên chắn thì bắt công ty không bồi thường cho bà con.
Cái mong lên gần 10 lần mới công ty mới bồi thường được, còn không họ bồi thường cho bà con.
Cách đó không xa là khu vực xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Thạch Phú Hưng.
Theo phản ánh của người dân, bên cạnh việc xây dựng nhà xưởng ngay trên con đường đi vào khu rừng sản xuất.
Khiến bà con đi lại khó khăn, thì công ty còn tổ chức cưa và xẻ đá vào ban đêm.
Khiến nhiều hộ dân trong vùng mất ngủ, ảnh hưởng đến sức khỏe. Trong thời gian khai thác, tức là chế biến ở đó thì thấy là ảnh hưởng về cái tiếng ồn.
Thường thường là khai thác là từ 10 giờ đêm đến 2 giờ sáng. Trước tình trạng trên, huyện Nam Đông và thậm chí là cả đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có buổi làm việc.
Với tập đoàn Trường Thịnh yêu cầu hoàn trả mặt bằng sản xuất, đồng thời khơi thông khe nước cho người dân.
Nhưng từ đó đến nay đã 3 tháng, tập đoàn Trường Thịnh vẫn chưa hoàn trả cũng như khơi thông dòng chảy.
Hơn bao giờ hết, người dân ở xã Thượng Long, Hương Hữu đang mong chờ một quyết định mạnh mẽ hơn.
Từ Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế giúp bà con ổn định cuộc sống và sản xuất.